Ngày 6 tháng 8 tại thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, Câu lạc bộ Tuổi trẻ vì biển đảo quê hương.
Phối hợp với Đoàn Dân chính Đảng tỉnh Điện Biên đã tổ chức chương trình tuyên truyền về biển đảo quê hương.
Đến hơn 400 đoàn viên thanh niên trên địa bàn.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm tuyên truyền giáo dục tuổi trẻ về lòng yêu nước.
Khơi dậy tình cảm và ý thức trách nhiệm của tuổi trẻ trong việc gìn giữ chủ quyền biển đảo, lãnh hải thiêng liêng của Tổ quốc.
Tại buổi gặp mặt, các đoàn viên thanh niên đã được thông tin về tình hình biển đảo quốc gia.
Đặc biệt là những vấn đề nóng trên Biển Đông liên quan đến hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa trong thời gian qua.
Nắm bắt thông tin về quan điểm của các nước trên thế giới và quan điểm của Việt Nam đối với vấn đề Biển Đông.
Trong đó nhấn mạnh Việt Nam kiên quyết bảo vệ vùng lãnh hải và toàn vẹn chủ quyền quốc gia.
Bên cạnh đó, các đoàn viên thanh niên cũng được phổ biến về chương trình Trường Sa xanh.
Do Trung ương Đoàn và Bộ Tư lệnh Hải quân phát động nhằm kêu gọi tuổi trẻ, nhân dân cả nước.
Quyên góp kinh phí, nguồn lực, các giải pháp kỹ thuật để chế tạo thiết bị hỗ trợ đời sống chiến sĩ.
Và nhân dân trên quần đảo Trường Sa và nhà giàn DK một.
Đây là lần đầu tiên các bạn trẻ trên địa bàn tỉnh Điện Biên được thông tin rõ nét về tình hình biển đảo.
Nên cảm thấy rất hứng thú và tăng thêm quyết tâm bảo vệ chủ quyền linh thiêng của Tổ quốc.
Hôm nay được tham gia vào buổi gặp mặt với đoàn biển đảo Trường Sa thì mình cảm thấy rất là vinh dự và cảm thấy rất là hứng thú được nghe mọi người nói về biển đảo.
Và với tuổi trẻ mình thì mình rất mong là được góp như sức lực và trí tuệ mình về nhiều hơn nữa.
Vào gây dựng cho biển đảo ngày càng thêm xanh tươi.
Thông qua những thông tin do Quân chủng Hải quân cung cấp.
Thì đoàn viên thanh niên trong toàn khối đã hiểu được.
Cái vấn đề thời sự, vấn đề biển đảo Việt Nam.
Đặc biệt là với cái tình hình an ninh hiện nay mà cả nước đã quan tâm.
Điện Biên là tỉnh đầu tiên ở Tây Bắc được câu lạc bộ Tuổi trẻ vì biển đảo quê hương tổ chức chương trình.
Cũng tại buổi gặp mặt, Câu lạc bộ Tuổi trẻ vì biển đảo quê hương đã trao bản đồ Việt Nam.
Với đầy đủ vùng lãnh thổ đất liền và biển đảo cho các cơ quan đơn vị trên địa bàn tỉnh.
Trao kỷ yếu hành trình 095612016 cho các đồng chí trong.
Đoàn hành trình. Tỉnh Điện Biên là một cái tỉnh đầu tiên ở về Tây Bắc chúng tôi có chân đặt chân đến và chúng tôi đã có được cái dịp để chia sẻ thông tin.
Và tôi nghĩ rằng cái hoạt động nó rất là ý nghĩa, bởi vì là thông tin về biển đảo, về chủ quyền của đất nước chúng ta.
Cần được chia sẻ cộng đồng một cách rộng rãi và đến tất cả những người từ miền núi đến thành phố.
Từ đất liền đến biển đảo, ở đâu đâu là người dân Việt Nam cũng như những người yêu chuộng hòa bình.
Đều được nắm thông tin và khẳng định được.
Chủ quyền biển đảo Trường Sa, Hoàng Sa là của Việt Nam.
Sau buổi gặp mặt này, nhiều bạn trẻ Điện Biên cũng cho biết rất mong muốn được tham gia vào câu lạc bộ tuổi trẻ.
Vì biển đảo quê hương để mang tinh thần biển đảo đến với tất cả cộng đồng dân tộc Việt Nam.